Sáng ngày 28 tháng 11, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ và đoàn công tác của Chính phủ đã có buổi thăm và làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Bình về tình hình kinh tế xã hội năm 2000.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, Quảng Bình là tỉnh có nhiều khoáng sản, có thế mạnh phát triển kinh tế biển, rừng, giàu tài nguyên.
Đây là tiền đề để địa phương phát triển kinh tế. Tỉnh đã có nhiều cố gắng trong phát triển du lịch với số lượng khách đón trong năm là 5 triệu lượt khách.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị tỉnh Quảng Bình tiếp tục bám sát các nghị quyết, kết luận của Trung ương, của tỉnh để thực hiện có hiệu quả tốt nhất các mục tiêu nhiệm vụ trong năm 2019 và cả nhiệm kỳ 2015-2020, trong đó chuẩn bị chu đáo cho nhân dân đón Tết Nguyên đán sắp tới.
Tỉnh cần chú trọng làm tốt công tác quy hoạch phát triển kinh tế xã hội, quan tâm đầu tư hạ tầng và bảo vệ môi trường trong phát triển du lịch, đưa ngành kinh tế này thành mũi nhọn trong phát triển kinh tế của địa phương.
Phó Thủ tướng cũng đã cho ý kiến về các kiến nghị của tỉnh Quảng Bình và giao các bộ ngành liên quan tổng hợp trình Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ xem xét giải quyết.